Tại Hà Nội, công ty cổ phần tập đoàn xây dựng Hòa Bình đã được vinh danh.
Top 100 doanh nghiệp phát triển bền vững năm hai nghìn.
Đây là năm thứ hai liên tiếp Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình được trao tặng giải thưởng này.
Được tổ chức thường niên từ năm 2016, chương trình đánh giá công bố doanh nghiệp bền vững.
Tại Việt Nam, chương trình CSI đã tạo được dấu ấn mạnh mẽ và sức lan tỏa nhất định.
Trong cộng đồng doanh nghiệp.
Năm nay, bộ chỉ số CSI được tinh gọn từ 131 xuống còn 98 chỉ tiêu.
Trong đó 90% là các chỉ tiêu tuân thủ pháp luật.
Ban tổ chức cũng đã xét duyệt hơn 500 hồ sơ đăng ký tham gia để chọn ra 100 doanh nghiệp.
Phát triển bền vững tiêu biểu nhất.
Trong 32 năm thành lập và phát triển, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình đã góp phần xây dựng.
Các đô thị, thành phố văn minh và hiện đại, các công trình chất lượng bền đẹp trong khắp cả nước.
Tính đến nay, Hòa Bình đã hoàn thành gần 400 công trình ở các lĩnh vực nhà ở.
Bệnh viện, resort, khách sạn, trường học, nhà máy.